Tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, mới đây đã diễn ra lễ hội Hoa Cúc với chủ đề.
Hướng về miền Trung thân yêu, cùng sự tham gia của hàng nghìn tăng ni Phật tử và du khách đến từ khắp nơi trong cả nước.
Lễ hội Hoa Cúc 2020 là một hoạt động truyền thống được tổ chức 3 năm một lần.
Đáp ứng nhu cầu sinh hoạt văn hóa tâm linh của nhân dân, Phật tử.
Truyền tải những thông điệp đạo đức cao quý cũng như góp phần tích cực cho sự phát triển du lịch trong nước.
Nhất là công cuộc phục hồi kinh tế trong tình hình mới của tỉnh Quảng Ninh.
Với chủ đề chung tay vì người nghèo, đề cao tinh thần sẻ chia, đùm bọc, đoàn kết.
Trong bối cảnh đồng bào miền Trung đang trải qua những ngày khó khăn.
Lễ hội đã kêu gọi ủng hộ đồng bào miền Trung để cùng nhau vượt qua thử thách.